Nhân kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam.
Ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, sáng nay tỉnh Bắc Giang đã tổ chức.
Ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương đã tới dự ngày hội.
Đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh, Ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc năm nay.
Diễn ra trong bối cảnh đất nước vừa phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Vừa khắc phục hậu quả của bão lũ.
Ngày hội chính là dịp để mỗi khu dân cư tiếp tục chia sẻ khó khăn với đất nước.
Với đồng bào còn nhiều khó khăn.
Đồng chí Trương Thị Mai mong muốn bà con tiếp tục phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Nỗ lực đạt nhiều thành tích hơn nữa, nhất là trong cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng.
Đời sống văn hóa ở khu dân cư, phong trào xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.